Nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông, siết chặt từ khâu đào tạo, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã soạn thảo bộ đề sát hạch lái xe.
Và trong đó sẽ tăng câu hỏi từ 450 câu lên mức là 600 câu.
Điểm đáng chú ý trong bộ đề này chính là sẽ có 100 câu hỏi dạng liệt.
Có nghĩa là nếu thí sinh sai một câu trong 100 câu hỏi này thì sẽ bị trượt và hủy kết quả thi lý thuyết.
Vậy thì việc tăng độ khó liệu có giảm thiểu được tai nạn giao thông hay không?
Mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện.

tai nạn giao thông gần đây, các tài xế vi phạm đều là những người có kinh nghiệm lái xe lâu năm nhưng do sử dụng chất kích thích dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng. Cái nguyên nhân chủ yếu vẫn là cái làm chủ của người lái xe có thực sự là có trách nhiệm với bản thân mình và xã hội để đề phòng mọi tình huống xảy ra tai nạn.
Thế thì có lẽ là con người là yếu tố, là trung tâm của cái vấn đề giải quyết tai nạn.
Việc tăng độ khó lý thuyết có lẽ không giảm được tai nạn giao thông.
Mà chỉ giúp học viên nắm rõ và hiểu luật.
Nếu tài xế sử dụng chất kích thích.
Thì tai nạn vẫn xảy ra.
Trước vấn đề ý thức của người tham gia giao thông chưa được nâng cao.
thì cần phải có cả chế tài mạnh mẽ, xử lý vi phạm.
Quốc hội cũng đã thông qua quy định.
Đã uống rượu bia thì không lái xe trong luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Khi mà đã giáo dục tuyên truyền nhiều rồi.
Mà đã có các cái chế độ chính sách rồi.
Mà vẫn tiếp tục nghiện bia rượu.
Thì cũng cần là phải xử lý dứt khoát.
Không để những người đó điều khiển phương tiện.
Khi mình đã uống rồi thì mình phải đi taxi.
Hoặc là mình có lái xe riêng.
Hoặc là trong một cái nhóm nào đấy thì nhất đồng ý với nhau là phải có một đồng chí không uống tí gì cả.
Vẫn sẽ có phương án thôi.
Chẳng qua là bây giờ là mình đang quen với cả cái nhịp sống.
Trước kia nó đã thoải mái rồi.
Bây giờ siết chặt một chút thì có thể là nó khó chịu ban đầu thôi.
Nhưng tôi nghĩ rằng là rồi người dân sẽ chấp hành tốt.
Và sẽ tìm phương án ra.
Thoát ra được đấy.
Việc tăng số lượng câu hỏi lý thuyết từ 450 câu lên 600 câu.
Với nhiều câu hỏi dạng điểm liệt.
Hay bố trí lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Tại các phòng sát hạch lý thuyết.
Sa Hình là cần thiết.
Tuy nhiên quan trọng vẫn là ý thức của tài xế.
Bởi học thuộc làm đúng.
Nhưng khi lưu thông không chấp hành.
thì những vụ tai nạn giao thông vẫn sẽ xảy ra.